Thưa quý vị và các bạn, mới đây Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã ra văn bản thông báo.
Yêu cầu dừng bán vé thu phí tại 4 dự án BOT từ 18 h ngày 10 tháng 7.
Tuy nhiên, sau cuộc họp hôm 8 tháng 7 giữa Tổng cục Đường bộ và đại diện các doanh nghiệp các BOT này.
Tổng cục sẽ phải rút lại thông báo theo đề nghị của lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải.
Tại sao lại có câu chuyện này?
Chúng ta hãy cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thanh Tú ngay sau đây.
Xin mời anh Thanh Tú.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vài ngày, một thông báo về việc tạm dừng thu phí bằng vé.
Được đưa ra cho 4 doanh nghiệp bot và bị tuyên bố phải thu hồi.
Theo lý giải của Tổng cục Đường bộ, thông báo này được đưa ra với lý do là các doanh nghiệp.
Chưa ký phụ lục bổ sung hợp đồng thu phí không dừng etc.
Và thông báo chỉ có mục đích nhắc nhở cho kịp tiến độ triển khai trên cả nước.
Mới đây, Tổng cục Đường bộ Việt Nam phát đi thông báo tạm dừng thu phí.

kể từ mười tám h ngày mười tháng bảy cho đến khi hoàn tất việc ký phụ lục hợp đồng bot
Triển khai dịch vụ thu phí tự động không dừng hoặc theo quyết định của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Tuy nhiên, sau cuộc họp 2 ngày trước khi thông báo này được thực thi.
Tổng cục Đường bộ đã gửi thông báo gửi Cục Quản lý Đường bộ 3.
Về việc không thực hiện tạm dừng thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ.
Tại trạm thu phí km 1610 800 và trạm thu phí km 1667 470 quốc lộ 14 từ 18 h ngày 10 tháng 7.
Vấn đề hiện nay đó là các doanh nghiệp này chưa ký phần phụ lục bổ sung hợp đồng điều chỉnh.
Tỷ lệ doanh thu trích lại cho nhà cung cấp dịch vụ etc do Bộ Giao thông Vận tải đưa ra.
Các doanh nghiệp cho rằng tỷ lệ mà họ phải trích lại cho đơn vị cung cấp dịch vụ etc.
Từ 2% đến 4,5%, thậm chí 7% doanh thu làn không dừng là chưa hợp lý.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải nhấn mạnh, tỷ lệ trích hiện nay Bộ đưa ra chỉ là tạm tính.
Khi nào thanh quyết toán dự án thu phí không dừng mới có số liệu chính thức.
Hiện thu phí tự động đến nay chỉ mới đạt 30% xe sử dụng, khoảng 700.000 trên 3 triệu xe được dán thẻ.

7 thì một thông báo.
các doanh nghiệp cho rằng tỷ lệ mà họ phải trích lại cho đơn vị cung cấp dịch vụ etc do bộ đưa ra
Cách thức này.

Là anh phải ký cái phụ lục hợp đồng bổ sung.
Thay vì là chỉ ký cái phụ lục hợp đồng về thu phí không dừng trước đây.
Cho nên là hai cái động thái này là nó khác hẳn với cái chuyện mà anh có đồng ý hay không đồng ý việc ký cái hợp đồng thu phí không dừng.
Cái việc mà gọi là quá nhanh trong vấn đề đưa ra và rút lại tôi cũng không ngạc nhiên lắm.
Bởi vì thực tế trong lịch sử chúng tôi theo dõi thấy rằng là đối với Bộ Giao thông Vận tải và đặc biệt là đối với vấn đề quản lý cái thu phí không dừng này á.
Thì đã có rất nhiều những cái tiền lệ.
Đây là kết quả của hai cái sự độc quyền cùng một lúc.
Đó là sự độc quyền của cái đơn vị triển khai BOT.
Thứ hai là sự độc quyền của cái cung ứng dịch vụ mà thu phí không dừng này.
Cái quan trọng nhất ở đây chính là bởi vì Bộ Giao thông Vận tải không dự liệu ngay từ đầu.
Khi mà xây dựng và triển khai dự án BOT.
Cái việc mà đưa cái cưỡng bức thu phí không dừng vào trong cái dự toán, vào trong cái hạch toán ngay từ đầu.
Để nó tạo cả một sự minh bạch rõ ràng về mặt mức phí, về mặt thời gian thu cũng như là các cái chế tài khác.
Vì thế mà cứ phải vừa làm vừa lắng nghe, vừa làm vừa bổ sung và nó tạo ra những cái tiền lệ như vậy.
Theo các doanh nghiệp thì.
Việc ấn định mức doanh thu trích lại là từ 4,5% cho đến 7%.
Đây là một con số không hề nhỏ và đã ảnh hưởng đến phương án tài chính của các dự án BOT.
Và một điều nữa là còn theo lý giải của từ Bộ Giao thông Vận tải thì mức doanh thu bị trích lại là chỉ tạm tính.
Rõ ràng đây là chỉ con số tạm tính mà đây là không phải con số nhỏ, đúng không ạ?
bạn ông đánh giá sao về vấn đề này
Ràng là cả một khoảng cách lớn, một sự gấp đôi xét về mặt chi phí.
Cho nên đương nhiên là các cái doanh nghiệp BOT họ.
Phải suy nghĩ, bởi vì nó ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi của mình.
Và điều này cho thấy rõ ràng là đây không có giá thị trường.
Ở đây không có căn cứ để mà đưa ra một cái mức dịch vụ.
Ví dụ căn cứ vào chi phí, căn cứ vào cái giá so sánh mà đã có dịch vụ tương đương nào đó.
Hay tất cả nó là tạm tính, tất cả nó suy từ trong cái gọi là cái lợi ích.
Và từ một cái tính toán khá hành chính.
Vì thế nó tạo ra một cái sự tranh chấp.
Và chúng tôi cho rằng là cái việc các doanh nghiệp đòi hỏi là không được áp đặt.
Mà để cho họ thương lượng với đơn vị cung ứng cũng là một cái đòi hỏi.
Không phải là không có lý.
Vì không có dữ liệu ngay từ đầu.
Vì không có đấu thầu.
Vì chỉ có chỉ định thầu.
Cho nên nó tạo ra một cái sự lùng nhùng, một cái sự bất tuân thượng lệnh.
Và một cái sự thiếu nhất quán.
Và đặc biệt là một cái tạm tính mang tính chất gọi là rất là giãn cách lớn như vậy.
Chúng tôi e rằng đây cũng là một trong những cái minh chứng cho thấy là cái lãnh đạo quản lý.
Đặc biệt trong quản lý tài chính.
Nó còn khá lỏng lẻo, còn khá là mơ hồ.
Thậm chí là thiếu căn cứ.
Để nó tạo ra một cái sự thuyết phục, tâm phục khẩu phục cho các đối tượng có liên quan.
Bất kỳ có cái việc thu hay không thu phí không dừng.
Thì chính phủ cũng chỉ đạo là anh áp dụng nhưng mà không được làm tăng cái mức thu phí hiện tại.
Thế thì đương nhiên là không tăng mức thu vé.
Thì anh phải kéo dài thời gian.
Thì điều này nó đã có một cái sự vi phạm nhất định.
So với cái bản quyết toán tài chính mà đã được duyệt cho từng dự án một.
Thậm chí là sau khi Tổng kiểm toán nhà nước đã vào kiểm toán.
Và cũng đã chốt cái thời gian thu phí rồi.
Thì bây giờ lại xuất hiện một cái phí bổ sung.
Về vấn đề thu phí không dừng, các nhà nước phải hết sức là nghiêm túc.
Hết sức minh bạch và hết sức là công khai.
Phải xác định là chính xác cái mức thu phí là bao nhiêu.
Để cho đảm bảo quyền lợi của người dân cũng như tránh cái chuyện như đã nói đấy.
Là các sai phạm, các lợi ích của các cái nhóm, của các cái cá nhân thiếu trách nhiệm.
Thì đổ dồn hết cho người dân.
Qua sự kiện này là Bộ Giao thông Vận tải cần rút kinh nghiệm.
Các cơ quan quản lý khác cần rút kinh nghiệm.
Không chỉ dự án BOT mà còn nhiều dự án khác.
Cũng như kiểu gọi là mơ hồ thiếu minh bạch cả tài chính.
Và đặc biệt là cái lợi ích nó không rõ ràng như vậy.
trách nhiệm không rõ ràng như vậy
Nó sẽ tạo ra những cái tiền lệ xấu.
Và tạo ra một cái cơ hội cho nhũng nhiễu, cho tham nhũng ở đây.
Cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị và các bạn.
Bộ Giao thông Vận tải đã cam kết sẽ đôn đốc.
Chỉ đạo thực hiện thu phí không dừng etc đúng hạn.
Các nhà đầu tư BOT không ký phụ lục bổ sung hợp đồng BOT.
Với các nhà cung cấp dịch vụ trước ngày 31 tháng 8 năm 2020.
Sẽ phải tạm dừng bán vé.
Rõ ràng mục tiêu minh bạch thu phí BOT đang rất gần.
Vì thế không nên chỉ vì những tính toán tạm thời.
Thiếu hài hòa lợi ích giữa các bên làm ảnh hưởng đến tiến độ chung.
Nếu Bộ Giao thông Vận tải không quyết liệt.
Vấn đề bức xúc với trạm bot đang diễn ra khó có thể khép lại trong thời gian gần.